Theo lời khai ban đầu vào sáng ngày 9 tháng 9, tài xế Khương điều khiển xe khách của hãng Phương Trang biển số 51B 04126 lưu thông trên đường Hồng Bàng để chở nhân viên ra bến xe miền Tây.
Vừa lưu thông lên cầu vượt thép Cây Gõ thì đột nhiên có một người điều khiển xe gắn máy chạy cắt đầu xe ô tô của Khương.
Trước tình huống bất ngờ, tài xế Khương đánh tay lái qua bên trái, khiến ô tô lao vào làm hư hại giải phân cách rồi băng sang phần đường ngược chiều, đâm trực diện vào hàng loạt các xe gắn máy lưu thông trên đường.
Sau khi tai nạn xảy ra, tài xế Khương đã xuống xe đưa một nạn nhân vào bệnh viện Nhi Đồng 1 cấp cứu, sau đó quay về trình diện cơ quan công an. Vụ tai nạn trên đã làm một người chết và 8 người bị thương.